Thưa quý vị, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã hạ tỷ giá tham chiếu nhân dân tệ.
Trái cây Thái Lan vẫn ồ ạt đổ về chợ với giá cạnh tranh.
Vé máy bay nội địa giảm giá mạnh trong cao điểm mùa hè tháng 6, 7.
Các công ty lữ hành thi nhau giảm giá để kích thích người dân đi du lịch.
Bộ Tài chính cũng vừa yêu cầu thành lập đoàn kiểm tra việc bán bảo hiểm xe máy.
Ngay trong tháng 5. Sau đây là nội dung chi tiết.
Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã hạ tỷ giá tham chiếu nhân dân tệ xuống thấp nhất.
Kể từ khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2008.
Sau khi giá giao dịch đồng tiền này chạm mức thấp nhất trong 7 tháng, thị trường nội địa.
Vào thứ Sáu tuần trước, giữa lúc căng thẳng với Mỹ ngày càng gia tăng.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc PBOC đã thiết lập đồng nhân dân tệ cố định.
Ở mức 7,1209 đồng nhân dân tệ trên 1 đô la Mỹ.
Xấp xỉ với mức ước tính 7,122 đồng nhân dân tệ một đô la Mỹ.
Theo khảo sát của Bloomberg. Mặc dù mức tỷ giá tham chiếu này vẫn phù hợp.
Với các kỳ vọng từ chuyên viên phân tích nhưng vẫn đang trong xu hướng giảm.
Cá sấu từng có giá hơn 200.000 đồng một kg, nay chỉ còn 50 60.000 đồng một kg.
Nhưng rất khó bán vì không có người mua.
Hiện nay giá cá sấu ở mức 50.000 đến 60.000 đồng một kg.
Trong khi giá thành chăn nuôi của người dân khoảng 90.000 đồng một kg.
Dù giá rất thấp nhưng rất khó bán vì các công ty thu mua chế biến các sản phẩm từ cá sấu.
Đang phải thu hẹp sản xuất, giảm mua nguyên liệu do đầu ra khó khăn.
Mùa hè là chính vụ của nhiều loại trái cây Việt.
Nhưng năm nay, trái cây Thái Lan vẫn ồ ạt đổ về chợ với giá cạnh tranh.
Thống kê của chợ đầu mối Thủ Đức cho biết, từ đầu mùa đến giữa tháng 5.
Đã có 1.145 tấn măng cụt Thái Lan nhập chợ.
Giá bán sỉ đầu mùa từ 45 đến 50 đồng một kg, nay giảm còn 21 đến 40 đồng một kg.
Áp đảo về số lượng so với hàng trong nước.
Còn tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Từ tháng 5, mỗi ngày có khoảng 10 tấn trái cây Thái Lan gồm măng cụt, bòn bon và me.
Cao điểm hè tháng 6, 7, 8 hàng năm, giá vé máy bay thường rất cao.
Có khi gần bằng dịp Tết Nguyên đán.
Nhưng năm nay, giá vé mùa này giảm mạnh.
Nhiều chương trình khuyến mãi kích cầu du lịch hè được các hãng liên tục đưa ra.
Vé máy bay mùa hè năm nay cho các chặng du lịch đang giảm từ 20 đến 30% so với năm ngoái.
Trong đó các chặng Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Đi Phú Quốc, Nha Trang, Quy Nhơn, Đà Nẵng, Phú Yên.
Có giá giao động từ 1 đến 1,8 triệu đồng cho vé khứ hồi.
Sở dĩ vé hè năm nay rẻ hơn so với mọi năm là để kích cầu du lịch nội địa.
Thi nhau giảm giá để kích thích người dân đi du lịch.
Các công ty lữ hành hy vọng tháng 7, tháng 8 năm nay sẽ là thời điểm bùng nổ du lịch nội địa như kỳ vọng.
Với nguồn lực chủ đạo đến từ chính khách nội địa.
Khởi động lại tập trung vào thị trường nội địa.
Các doanh nghiệp lữ hành thi nhau triển khai chương trình kích cầu du lịch quy mô lớn.
Các hình thức như giảm hơn 50% cho dịch vụ đặt phòng, giảm đến 20% các dịch vụ ẩm thực.
Và 15% dịch vụ vận chuyển hay combo du lịch gồm cả máy bay và khách sạn giá rẻ cũng được áp dụng.
Cho rằng có quá nhiều tranh chấp liên quan đến việc thu chi phí bảo trì trung cư.
Mới đây, trong văn bản gửi lên Bộ Xây dựng, Sở Xây dựng Tp Hcm đã đề xuất bỏ thu loại phí này.
Thay vào đó, Sở Xây dựng thành phố đề xuất quỹ bảo trì của từng chung cư sẽ do ban quản trị chung cư thu của cư dân.
Trong quá trình quản lý sử dụng theo tỷ lệ phần trăm do hội nghị nhà trung cư quyết định.
Trước mắt để giải quyết các tranh chấp liên quan, Sở cũng kiến nghị điều chỉnh quy hoạch pháp luật.
Về nội dung cưỡng chế chủ đầu tư bàn giao phí bảo trì theo hướng các bên khởi kiện tại Tòa án Nhân dân.
Theo pháp luật về tố tụng dân sự.
Bộ Tài chính vừa có công văn hỏa tốc yêu cầu Cục Quản lý, Giám sát Bảo hiểm khẩn trương thành lập các đoàn kiểm tra chuyên đề.
Về bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới ngay trong tháng
Đợt kiểm tra chuyên đề chú trọng nội dung bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự chủ xe mô tô, xe gắn máy.
Thời kỳ 2018-2019 đối với các doanh nghiệp bảo hiểm có thị phần lớn.
Trường hợp các đoàn kiểm tra phát hiện hoặc qua công tác rà soát phát hiện doanh nghiệp bảo hiểm.
Có hành vi vi phạm hành chính, đề nghị lập biên bản vi phạm hành chính và xử phạt vi phạm hành chính.
Theo quy định của pháp luật. Đồng thời, Bộ Tài chính yêu cầu Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm khẩn trương.
Hoàn thiện dự thảo nghị định về bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới.
Thay thế Nghị định số 103/2008 NDCP trong tháng 5 năm 2020 theo hướng đơn giản hóa thủ tục.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc chi trả cho đối tượng được bồi thường bảo hiểm.
Tăng cường giám sát hậu kiểm để tránh trục lợi bảo hiểm. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin.